Thế hệ người Việt trong những năm gần đây được tiếp cận với tiếng Anh khá sớm.
Ngay từ bậc tiểu học, thậm chí là còn sớm hơn.
Tuy nhiên, dù mất nhiều thời gian học nhưng đa số người Việt nghe nói tiếng Anh không hiệu quả.
Không thành thục bằng các nước trong khu vực.
Gần đây thì nhiều người đã bắt đầu hiểu điều này và tìm cách cải thiện kỹ năng nghe nói.
Học đúng phương pháp thay vì chỉ tập trung vào ngữ pháp từ vựng như trước đây.
Nguyễn Thu Hà, 19 tuổi, đang là sinh viên của một trường đại học.
Cô được học tiếng Anh từ khi đi mẫu giáo.
Trải qua không ít những kỳ thi tiếng Anh ở các cấp học phổ thông và đại học.
Nhưng đến giờ Hà vẫn cho rằng mình chưa dùng được tiếng Anh để nghe và nói như một thứ ngôn ngữ.
Vậy nên cô quyết tâm thay đổi cách học của mình.
Bốn kỹ năng nghe nói đọc viết của em thì chỉ có kỹ năng về ngữ pháp của em là khá hơn một tí.
Tại vì mình học căn bản từ đầu.
Thế còn các kỹ năng như nghe thì cũng không được nghe nhiều.
Nói thì không có môi trường ấy ạ. Cho nên em nghĩ là cái điều đấy làm em có nản chí ạ.
Tức là mình cũng lỗ chỗ hổng rồi, nhiều cái mình không nghe được cũng không làm được.
Cho nên là cũng cảm thấy đuối tiếng Anh.
Mình cũng tiếp xúc với em tiếp xúc cũng 15 năm.
Nhưng mà cũng chỉ là trên lớp cũng học theo giáo trình ở trên trường.
Em nghĩ là giáo trình cũng không phù hợp.
Có quá nhiều cái sau khi mình cứ học đi học lại, học đi học lại.
Thì mình thấy là nên là sắp xếp có một cách hợp lý hơn.
Câu chuyện của Hà cũng như tình trạng chung của rất nhiều người trẻ hiện nay.
Với 10 năm học phổ thông, 4 năm học đại học.
Bằng cấp thì vẫn đầy đủ nhưng vẫn không thể nói được tiếng Anh.
Do phương pháp học, bởi vì phương pháp học của tiếng Việt.
Cấu trúc ngữ pháp của tiếng Việt và tiếng Anh thì thực sự là không giống nhau.
Và như tiếng Việt thì có bảng chữ cái mình có thể lắp ghép vào với nhau.
Và là một ngôn ngữ mẹ đẻ nên là mình có thể hiểu được từ khi sinh ra rồi.
Còn tiếng Anh là tiếp xúc với một ngôn ngữ hoàn toàn mới.
Mà cách học thì lại không phù hợp.
Vẫn còn sử dụng tiếng Việt nhiều.
Tiếp xúc với điều kiện tiếp xúc với người nước ngoài thì thiếu.
Một phần là do bản thân mình.
Một phần là do cái cơ chế giáo dục của Việt Nam mình.
Chỉ được đào tạo trên giấy mà không được thực hành nhiều cái kỹ năng nghe và nói.
Vì thế học sinh cũng không học các kỹ năng nghe nói.
Chỉ tập trung vào các kiến thức trên giấy.
Hãy mạnh dạn vứt bỏ tư duy cũ về phương pháp học tiếng Anh.
Xác định lại mục tiêu học cho người học.
Tạo nên môi trường để sử dụng tiếng Anh hàng ngày.
Và yêu thích nó.
Thay vì bắt buộc phải học.
Để có những mảnh bằng hay chứng chỉ.
Là những gì mà những người thành công trong việc học tiếng Anh đều muốn chia sẻ.
Nếu như mà hệ thống giáo dục của chúng ta đặt ra một cái mục đích rằng.
Tất cả các bạn học sinh, sinh viên của chúng ta.
Phải có khả năng nghe nói tiếng Anh trôi chảy.
Thì khi mà mình thay đổi từ cái phần mục đích đó.
Thì nó sẽ kéo theo tất cả những cái chương trình giảng dạy của chúng ta.
Nó cũng được thay đổi.
Tuy nhiên là có thể.
Vì một cái lý do gì đấy mà hiện tại là cái mục đích của chúng mình.
Nó mới dừng lại ở việc là.
Học viên nắm được ngữ pháp này.
Hoặc là nắm được từ vựng tiếng Anh thôi.
Đó là lý do vì sao mà nó sẽ kéo theo tất cả những cái hạn chế đi theo.
Ví dụ như là các cái chương trình.
Rồi là các cái giáo án giảng dạy này.
Đó, thì cái việc đầu tiên mà mình cần phải thay đổi.
Đó là mình phải xác định lại mục đích dạy và học trong tiếng Anh.
Với sự phát triển của công nghệ thông tin.
Người học giờ đây hoàn toàn có thể học trực tuyến.
Với giáo viên nước ngoài.
Bên cạnh đó, có thể kết hợp với nhiều kênh học tiếng Anh online.
Để tạo môi trường nghe và nói tiếng Anh một cách chủ động.
Như YouTube hay là website tự học tiếng Anh.
Cho dù lựa chọn nào đi chăng nữa.
Thì tiêu chí lựa chọn hàng đầu vẫn không phải là học tiếng Anh trên giấy.